Trong những ngày qua, liên tục phát hiện các ca nhiễm COVID-19 mới trong cộng đồng tại một số địa phương.
Báo hiệu dịch COVID-19 đang quay trở lại Việt Nam với nguy cơ và mức độ phức tạp khó lường.
Và trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay, việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và phát triển kinh tế xã hội là rất quan trọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có công điện yêu cầu các cơ quan chức năng thực hiện tốt vấn đề này.
Công điện yêu cầu các bộ, cơ quan và người đứng đầu các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong phạm vi nhiệm vụ quyền hạn của mình, tập trung bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với thí sinh.
Người nhà đưa đón và các cán bộ tuyển sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Có phương án tổ chức vận tải phù hợp, bảo đảm năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải.
Và tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Thực hiện nghiêm, hiệu quả nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 gắn với tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, tập trung kiểm tra phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, ủn tắc giao thông.
Tăng cường kiểm tra và xử lý vi phạm đối với xe khách, xe tải nặng, xe container.
Triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường tháng 9.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến pháp luật an toàn giao thông.
Và các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 để nâng cao ý thức cho người dân.
Và các biện pháp hạn chế tai nạn xe mô tô, xe gắn máy, tai nạn đò ngang và tai nạn đường sắt.